Soát giấy đi đường. Sau ngày 15 tháng 9, người dân tại vùng xanh ở tp hcm có được về quê không?
Ca COVID-19 ở Đà Nẵng thấp nhất trong 2 tháng.
Quảng Ninh cách ly y tế 7 ngày với người hoàn thành cách ly tại các địa phương.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cung cấp thông tin trên vào ngày 15 tháng 9.
Cụ thể, trong số 350 nhân viên y tế liên quan đến COVID-19, 33 bác sĩ và điều dưỡng là F0, 317 người thuộc diện F1.
Theo bác sĩ Trương Đình Chính, trưởng phòng nghiệp vụ Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện sức khỏe các bác sĩ và điều dưỡng mắc COVID-19 đều đã ổn định, khỏi bệnh và đang tiếp tục công việc điều trị.
Xét nghiệm tại cơ sở y tế, điểm cách ly trên địa bàn.
Nhận định nguyên nhân lây nhiễm, bác sĩ Trương Đình Chính cho biết trong quá trình làm việc các nhân viên đều có trang bị bảo hộ.
Tuy nhiên, trong môi trường làm việc nguy cơ lây nhiễm rất cao thì không tránh khỏi việc bị lây nhiễm từ bệnh nhân đang điều trị.
Sau khi phát hiện các nhân viên y tế trở thành F, Sở Y tế đã đưa những trường hợp này đi cách ly và điều trị theo quy định.
Đối với các nhân viên y tế là F1 nhằm duy trì hoạt động thì theo quyết định 1551 của Bộ Y tế.
Được phép sử dụng nhân viên y tế thuộc diện F1 để theo dõi, chăm sóc cho các đối tượng F1.
Nên những nhân viên này được bố trí làm việc trong các khu cách ly tập trung của tỉnh.
Để chăm lo cho lực lượng y tế tham gia công tác phòng chống dịch, trước đó Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành nghị quyết.
Theo đó, hỗ trợ thêm 90.000 đồng một người một ngày làm việc đối với người trực tiếp khám.
Chẩn đoán, điều trị người mắc, nghi mắc covid mười chín tại khu cách ly của cơ sở khám chữa bệnh.
Người làm công việc lấy mẫu, gộp mẫu, phân tách mẫu, người trực tiếp làm xét nghiệm SARS-CoV-2 tại cơ sở y tế.
Người làm công việc vệ sinh, tẩy uế, diệt tác nhân gây bệnh tại khu điều trị người mắc covid mười chín.
Đồng thời quyết định hỗ trợ thêm tiền ăn 30.000 đồng một người một ngày cho nhân viên y tế.
Và những người phục vụ tại cơ.
Sở điều trị cách ly y tế để chăm sóc, điều trị người mắc, nghi mắc covid mười chín.
Bà Rịa Vũng Tàu cũng có chính sách hỗ trợ những nhân viên y tế đang mắc hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Trong quá trình tham gia phòng chống dịch.
Mặc dù không may bị nhiễm SARS-CoV-2 và trở thành F0, thế nhưng thay vì nghỉ ngơi điều trị,
Bác sĩ Trương Văn Hiền đã lựa chọn xin được ở lại để tiếp tục chăm sóc bệnh nhân.
San sẻ gánh nặng với đồng nghiệp.
Từ đó, trở thành một bác sĩ đặc biệt tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 với tên gọi bác sĩ F0.
Bệnh viện Hồi sức COVID-19 thành phố Thủ Đức tại Bệnh viện Ung Bướu thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 2.
Nơi đang điều trị cho hàng trăm bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch từ các bệnh viện tuyến dưới chuyển lên.
Trong số các y bác sĩ đang làm việc tại đây, có một người vô cùng đặc biệt.
Đó chính là cử nhân vật lý trị liệu Trương Văn Hiền của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong những ngày chạy đua giành giật sự sống cho bệnh nhân covid mười chín.
Anh Trương Văn Hiền không may nhiễm SARS-CoV-2 và trở thành F0.
Thế nhưng, thay vì nghỉ ngơi điều trị, với trách nhiệm của một bác sĩ khoác trên mình chiếc áo blue trắng.
Anh đã lựa chọn xin được ở lại để tiếp tục chăm sóc bệnh nhân, san sẻ gánh nặng với đồng nghiệp.
Và rồi anh trở thành một bác sĩ đặc biệt tại đây với tên gọi bác sĩ F0.
Tại vì khi mình bắt đầu mình phát hiện F0 á, mình trở thành F0 á, thì mình cảm thấy là mình cũng lo lắng lắm.
Tại vì cử mình ra đây ít người nhưng mà lại mình đã vô đó mình nằm thì mình cảm thấy rất là lo.
Thì sau đó thì thật ra mình không có triệu chứng gì hết.
Thì sau đó mình trải qua được một tuần thì mình sinh ra để phục vụ.
Chứ mình nếu mình nằm ở trong đó.
Mình đấy người vận động mà, lúc nào cũng vận động, một ngày mình có thể là 5-7 cây số, nhưng mà vô đó mình nằm một chỗ thì mình cảm thấy nó rất là phí.
Thành thử ra mình tình nguyện ra để mình làm.
Nhu cầu của bệnh nhân, nhu cầu vật lý trị liệu nó rất là nhiều, nhưng mà cái lực lượng của Chợ Rẫy cử ra đây chỉ có 3 người thôi.
Thì với là kèm theo mấy sinh viên của trường Đại học Hồng Bàng thì bệnh nhân nó rất là cần nhiều mà cuối cùng không có ai hết.
Không có lực lượng, thành thử ra là mình ra để hỗ trợ mấy bạn.
Hỗ trợ bệnh nhân phục hồi tốt hơn.
Tại vì cái nhu cầu của vật lý trị liệu ngoài cái điều trị triệu chứng của cái bệnh nhân Covid á, thì nhu cầu vật lý trị liệu rất là cao.
Thành thử ra là mình tình nguyện đi ra để phục vụ cho bệnh nhân tốt hơn.
Trước đây mình là người bình thường thì mình vô mình gặp F0 á, thì mình cảm thấy rụt rè.
Cảm thấy mình lo sợ mình có thể mình bị nhiễm bất cứ lúc nào.
Nhưng mà sau khi mình bị nhiễm rồi á, mình cảm thấy bình thường lắm.
Cái cảm giác mình tiếp xúc F0 bình thường giống như người mình, giống như mình vậy đó.
Không có cảm giác gì sợ sệt, mình thấy mình tiếp xúc bệnh nhân nó tự tin hơn nữa.
Thật sự lúc đầu mà mới ra mà nói ba người mà số lượng bệnh thì rất là hoang mang.
Không biết sao mình làm hết.
Nhưng mà lúc đó thì cũng định thần lại là cái bệnh nào mà cần thiết.
Có nghĩa là mấy mấy bệnh nhân nào mà có khả năng hồi phục nhanh á.
Thì mình sẽ giúp giải quyết sớm hơn.
Rồi sau đó thì có sinh viên đồ theo.
Hiện tại bây giờ nó có 6 bạn ở ngoài Bắc vào.
Với 6 bạn bên sinh viên bên Hồng Bàng.
Thì nó đã cải thiện, lực lượng nó cũng khoảng mười mấy người.
Với lượng bệnh thì trung bình mỗi người khoảng 20 ca.
Ca một ngày.
Rồi, hít chậm thôi.
Rồi thở lại bình thường, thở lại bình.
Chú bữa nay tập rồi thấy sao? Thấy khỏe không?
Hiện tại bây giờ thấy sao?
Khỏe mà lâu lâu nó quặn lên. À. Quặn cái đây nè.
Lâu nó quặn lên.
Công việc của mình ở đây là.
Chia ra ba cái trường hợp là trường hợp là hỗ trợ hô hấp cho bệnh nhân thở máy.
Trường hợp thứ hai là thở thở máy liều cao HFNC.
Thứ ba là thở oxy.
Thì mình giúp cho bệnh nhân tống đãi.
Cái trường hợp thứ nhất, thở máy thì giúp cho bệnh nhân đào thải cái đàm nhớt.
Trong trường hợp đó nếu mà mình đào thải được tốt thì sẽ sớm cai máy.
Trường hợp thứ hai mà bệnh nhân mà thở cái dòng máy liều cao á.
Thì cái đó là nó giữa ranh giới giữa thở máy với thở cái oxy.
Thành thử là mình giúp cái ngăn được cái trường hợp đó thì mình đưa ra cho bệnh nhân thở oxy thì sẽ ra mau xuất viện hơn.
Hiện tại bây giờ nói thiệt là chưa có báo cho gia đình.
Cứ nghĩ là mình người bình thường.
Mỗi lần mà gọi điện hay là gì video call đó thì mình mặc đồ bình thường.
Tại vì mình không có thấy gì cái cảm giác là mình bệnh.
thành thử là không có báo cho người nhà mình ra ra nếp không
khoảng mười bảy giờ chiều ngày mười ba tháng chín
anh nguyễn văn thạnh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Là cán bộ địa chính xã Hội Xuân.
Điều khiển xe máy từ UBND xã về nhà tại xã Phú Nhuận, huyện Cai Lậy.
Khi đi qua ấp Hội Nghĩa, xã Hội Xuân thì gặp cơn mưa to.
Anh bị té nằm bất tỉnh trên mặt đường.
Trong lúc này, nhiều người qua lại phát hiện người té xỉu trên đường.
Nhưng ngại dịch bệnh nên không tiếp xúc với nạn nhân.
Thì ông Võ Văn.
Người dân ấp Hội Lễ, xã Hội Xuân.
Khi đi ngang qua đây đã không ngần ngại đến kiểm tra.
Và đã phát hiện nạn nhân có biểu hiện ngừng thở.
Ông 13 khẩn trương thực hiện biện pháp sơ cứu.
Sau đó, nạn nhân tỉnh lại.
Hay tin nhiều cán bộ Ủy ban nhân dân xã Hội Xuân.
Đến đưa bệnh nhân đến trạm y tế xã.
Sau đó chuyển Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang cấp cứu điều trị.
Đến sáng ngày 14 tháng 9, sức khỏe anh đã ổn định.
Tiếp tục được điều trị tại bệnh viện.
Ông Trần Trọng Quang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hội Xuân cho biết.
Chiều qua, sau khi trực ban chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tại Ủy ban nhân dân xã.
Về nhà gặp cơn mưa to.
Thì anh Nguyễn Văn Thạnh bị tai nạn.
Nếu không có sự hỗ trợ kịp thời của ông Võ Văn 13.
Thì tính mạng người cán bộ này khó bảo toàn.
Trong lúc dịch bệnh COVID-19 đang bùng phát.
Hành động cứu người bị nạn trên đường của ông Võ Văn 13.
Rất đáng trân trọng và biểu dương.
Thời gian qua, ông Võ Văn 13 là cá nhân tiêu biểu.
Luôn đi đầu trong các hoạt động từ thiện xã hội.
Và xây dựng nông thôn mới tại địa phương.